Sở Công Thương Hà Nội vừa công khai danh sách tổng hợp điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Và danh sách các chợ trên địa bàn thành phố.
Theo đó thì sẽ có 7.866 điểm bán hàng hóa thiết yếu đặt tại các quận huyện của thành phố.
Nhằm đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân thủ đô.
Ngoài ra, Sở Công Thương Hà Nội cũng công bố danh sách 455 chợ cung cấp hàng hóa thiết yếu.
Để đảm bảo cho người dân Hà Nội yên tâm chống dịch nhằm thực hiện chỉ thị số 17.
Ngày 23 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn và phòng chống dịch covid 19.
Thời gian hoạt động các điểm cung ứng này chủ yếu từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Trong số các điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu còn có các bưu cục chuyển phát nhanh.
Nhằm dịch vụ vận tải cung ứng hàng hóa.